Liên quan đến vụ việc nữ nhân viên xe buýt Hà Nội bị nhóm đối tượng hành hung đến nhập viện.
Cơ quan cảnh sát điều tra huyện Ứng Hòa cho biết đơn vị đã ra quyết định truy nã đối với Trịnh Minh Hiếu.
Sinh năm 1995 và Tưởng Kim Hồng, sinh năm 1987, cùng chú tại huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Tài liệu điều tra xác định ngày 20 tháng 10 vừa qua, nạn nhân sinh năm 1992 trú tại huyện Ứng Hòa.
Là nhân viên phục vụ xe buýt tuyến 103B Mỹ Đình Hồng Quang.
Bị một nhóm thanh niên có những lời nói thô tục và trêu ghẹo.
Khi bị nạn nhân nhắc nhở thì nhóm thanh niên này đã đánh nạn nhân đến mức phải nhập viện điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Vân Đình.
Hiếu và Hồng hiện đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú từ thời điểm xảy ra vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết nếu phát hiện đối tượng Hiếu và Hồng.
Người dân có thể báo ngay cho công an huyện Ứng Hòa số điện thoại 0243 388 2233 hoặc tổng đài 113.